Đã tổ chức hội trại Sáng mãi ngọn lửa thanh niên và tuyên dương bí thư chi đoàn xuất sắc tiêu biểu giai đoạn 2012-2015.
Hội trại là hoạt động thiết thực kỷ niệm 85 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Khơi dậy niềm tự hào dân tộc, tự hào về truyền thống vẻ vang của Đảng.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong mỗi cán bộ, đoàn viên thanh niên khối các cơ quan trung ương.
Tại đây, các hoạt động của hội trại khẳng định sự chủ động, tự tin, trí tuệ, bản lĩnh của đoàn viên thanh niên.
Các cơ quan trung ương trong hội nhập quốc tế thông qua hội nhập văn hóa như tổ chức các hoạt động thể thao.
Gian hàng ẩm thực, các trò chơi dân gian, tạo ra sân chơi lành mạnh, bổ ích, góp phần định hướng lối sống văn hóa.
Cho đoàn viên thanh niên các cơ sở đoàn, tạo điều kiện cho mỗi đoàn viên được giao lưu, học tập.
Rèn luyện kỹ năng, trao đổi kinh nghiệm, mô hình hay trong các đoàn và phong trào thanh niên.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Đoàn khối đã trao tặng giấy khen cho 85 bí thư chi đoàn có thành tích xuất sắc, tiêu biểu giai đoạn 2012-2015.
Vào tối ngày 18 tháng 3 tại Cung Văn hóa Lao động Thành phố Hồ Chí Minh, đông đảo cựu thanh niên xung phong các thời kỳ.
Đã có buổi họp mặt trong chương trình Những năm tháng không quên, cùng giao lưu với các văn nghệ sĩ.
Đã dấn thân và cùng thắp nên ngọn lửa tự hào.
Của lực lượng thanh niên xung phong nhân kỷ niệm 40 năm thành lập lực lượng thanh niên xung phong Tp Hcm.
Ngày 28 tháng 3 năm 1976, lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh được thành lập.
Hơn 10.000 người trẻ của thành phố đã xung phong làm công tác khai hoang, làm thủy lợi, xây dựng vùng kinh tế mới.
Lập trường giáo dục và quản lý thanh niên tệ nạn xã hội, đồng thời tham gia bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Trong những năm tháng gian khổ đó, có không ít văn nghệ sĩ đã hòa mình.
Cùng hàng vạn thanh niên xung phong để lao động, chiến đấu, xây dựng và đã để lại nhiều tác phẩm ghi dấu.
Như nhạc sĩ Nguyễn Đức Trung, ca sĩ Ánh Hồng, Trần Thị Kiều Giang, Nguyễn Thị Tình, diễn viên Việt Anh.
Đến hôm nay sau 40 năm, đây là dịp để họ nhớ lại tuổi trẻ của những năm 70, 80 của thế kỷ 20.
Những ngày mà tiếng hát và tiếng nhạc được cất cao lạc quan yêu đời trên nông trường, trên biên giới.
Sau những giờ lao động vất vả của những chàng trai cô gái thị thành 18.
Thưa quý vị, trong những năm qua, tại Công an tỉnh Thái Nguyên có một nữ cảnh sát đã để lại nhiều dấu ấn.
Trên các mặt công tác cũng như các hoạt động xã hội mà chị đã đóng góp trong suốt 30 năm qua.
Chị là Trung tá Trần Thị Kim Oanh, đội trưởng đội hướng dẫn cảnh sát khu vực công an xây dựng phong trào.
Và phụ trách xã về an ninh trật tự tổng hợp, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Thái Nguyên.
Và mỗi khi nhắc đến chị, từ đồng đội đến những người dân đều chung một suy nghĩ.
Đó là một người phụ nữ hết lòng vì công việc và giàu tình cảm yêu thương.
Nhìn dáng người phụ nữ nhỏ nhắn này, ít người biết chị đã có 30 năm công tác tại phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Với vị trí là đội trưởng đội hướng dẫn cảnh sát khu vực, công an xây dựng phong trào và phụ trách xã về an ninh trật tự.
Chị đã có nhiều tham mưu đề xuất với những cách làm mới để nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ.
Công tác hồ sơ, thống kê và quản lý hồ sơ hành chính.
Đối với lực lượng cảnh sát khu vực trên toàn tỉnh Thái Nguyên.
Thì tôi luôn luôn xác định vai trò trách nhiệm. Cái trách nhiệm của tôi trước hết là phải làm thật tốt công tác tham mưu.
Cái tham mưu đấy nó có một cái ảnh hưởng rất lớn đến những cái mặt công tác chung của đơn vị.
Cái tham mưu đấy nó có cái sức mạnh hay không, nó có cái giá trị hay không là ở cái sự quyết tâm của người đội trưởng.
Tôi không quản ngại khó khăn gian khổ, tôi không quản ngại thời gian dù sớm hay tối.
Lãnh đạo phân công tôi đều có những cái sắp xếp để làm sao để giúp cho lãnh đạo để hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của mình, của đơn vị mình.
Câu nói, cán bộ nào phong trào ấy đối với chị quả không sai.
Mô hình phòng tiếp dân kiểu mẫu, phần việc do phụ nữ đảm nhiệm đã nhận được sự ủng hộ cao của nhân dân khi đến làm việc.
Đây chỉ là một trong những sáng kiến của người đội trưởng kiêm chủ tịch Hội Phụ nữ Phòng Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đã thực hiện.
câu nói cán bộ nào phong trào ấy đối với chị quả không sai
Tập và noi theo cũng trong công tác chuyên môn cũng như là trong cái công tác hội. Không chỉ là lời nói, từ việc làm của mình trong thời gian qua, những câu chuyện, những tiếng cười của chị có lẽ đã in đậm trong căn nhà nhỏ này. Kể từ khi mẹ của hai cháu bé này bị mất trong một vụ tai nạn giao thông. Thấu hiểu, đồng cảm với nỗi đau ấy, chị đã cùng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị đứng ra nhận đỡ đầu cho cháu Nguyễn Nhật Minh và Dương Văn Trung học hết tiểu học.

Là người cùng địa phương nên Kha mang theo hung khí và rủ nhóm bạn của mình.
Gồm Nguyễn Văn Trường, Bùi Hữu Trí, Nguyễn Văn Quý và Nguyễn Hữu Hiệp.
Cùng chú tại huyện Thạnh Phú để tìm Lượng đánh trả thù. Quyết định điều 104 Bộ luật hình sự.
Khi thấy Lượng, cả nhóm đã xông vào đánh và chém liên tục vào người anh Lượng.
Khiến anh Lượng bị thương tích với tỷ lệ thương tật là 13%.
Căn cứ vào mức độ vi phạm của các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Phú.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Phạm Hữu Kha.
Các đối tượng còn lại đều bị khởi tố nhưng cho tại ngoại và chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ nổ lớn xảy ra vào khoảng 15 h 10 phút ngày hôm qua.
Tại khu đô thị Văn Phú, quận Hà Đông.
Công an thành phố Hà Nội cho biết vụ nổ lớn này đã tạo ra một hố sâu vuông.
Diện tích khoảng 4 m 2, sâu khoảng 1 m.
Hậu quả vụ nổ làm ba người đi đường tử vong tại chỗ.
Một người tử vong trên đường đi cấp cứu, gần 10 người bị thương.
Trong đó có một người bị thương nặng hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
quân y một trăm linh ba
Lực lượng công binh đã rà soát, báo cáo vật liệu phát nổ là chất gây nổ.
Có mùi thuốc.
Theo Công an Hà Nội, nguyên nhân ban đầu xác định địa điểm xảy ra vụ nổ.
Là gia đình của một người làm nghề thu gom đồng nát.
Vào trước thời điểm xảy ra vụ nổ, chủ nhà đã mang một vật liệu nổ ra.
Vỉa hè và tiến hành cưa.
Hiện chưa xác định được loại vật liệu nổ nào gây ra vụ nổ này.
Ngay sau khi xảy ra vụ nổ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đã có mặt tại hiện trường.
Thị sát tình hình, chia sẻ nỗi đau với gia đình các nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo các nhiệm vụ cấp bách phải thực hiện.
Chủ tịch Nguyễn Đức Trung giao cơ quan điều tra công an thành phố hướng dẫn chỉ đạo.
Nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Của vụ nổ để công bố trong thời gian sớm nhất.
Vào tối cùng ngày, Bí thư Thành ủy Hoàng Trung Hải cũng đã đến thăm hỏi.
Động viên các nạn nhân vụ nổ đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Thưa quý vị, để đảm bảo an toàn lao động và phòng chống cháy nổ.
Là một nhiệm vụ quan trọng trong sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên hiện nay một số cơ sở doanh nghiệp sản xuất ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vẫn đang bộc lộ nhiều vấn đề bất cập có nguy cơ mất an toàn trong lao động.
Và cháy nổ rất cao.
Đây là công ty cổ phần bao bì và kinh doanh tổng hợp Nghệ An.
Với đặc thù ngành nghề sản xuất nên công ty được xem là một trong những cơ sở.
Có nguy cơ cháy nổ cao.
Mặt khác, trong quá trình vận hành máy móc, nhiều công nhân lao động.
Vẫn không chấp hành việc sử dụng bảo hộ lao động và ý thức làm việc.
Mang tính chủ quan, nên vấn đề đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
Đang được cảnh báo ở mức nguy hiểm.
Thì mình phải sửa để làm. Nói chung nguy hiểm thì biết nguy hiểm rồi nhưng anh em làm lâu năm đấy chứ quen. Tất nhiên thì có những cái mặt hạn chế về cái công tác kiểm tra về cái bảo hộ lao động.
Vào lao động thì cũng được quan tâm, nhưng mà có số thì công nhân thì thực ra là dưới công nhân đông.
Nên dưới xưởng thì cũng có những cái anh là cũng chấp hành chưa tốt, chúng tôi đã nhắc nhở nhiều.
Tất nhiên thì báo cáo anh là nhiều khi cũng công nhân thì sở hữu sản phẩm.
Có những đó là cái mặt hạn chế của công nhân.
Còn đây là xí nghiệp sản xuất đồ gỗ mỹ nghệ và trang trí nội thất.
Thuộc công ty cổ phần.
Gỗ mỹ nghệ Nghệ An. Hệ thống dây điện được đấu nối nhùng nhằng.
Bảng điện, cầu dao được để trần bên ngoài, không có hộp bảo vệ.
Thế nhưng trong 4 xưởng sản xuất xí nghiệp này cũng chỉ mới trang bị được một máy bơm.
Một bể nước cứu hỏa 70 mét khối, 20 phi đựng nước và 21 bình bột cứu hỏa.
Trong đó đã có 4 bình bị hư hỏng và điều đáng nói là toàn bộ số bình bột chữa cháy của xí nghiệp.
Đều không phù hợp với chất cháy rắn.
Trong sản xuất thì đôi lúc thì người lao động.
Người ta cũng vì áp lực làm khoán làm để mà có cái sản lượng á.
Thì người ta cũng muốn làm sao đó mà là làm cho nhanh nhất.
Đôi lúc họ người ta vẫn cứ không dùng tới những cái bảo hộ ấy.
Cái này cũng là một cái đáng tiếc và chúng tôi sẽ cố gắng giáo dục người lao động thường xuyên hơn.
Để làm sao mà họ nhận thức được vấn đề này là càng tốt hơn.
An toàn vệ sinh lao động, phòng chống cháy nổ là một trong những tiêu chí bắt buộc.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay ở không ít cơ sở kinh doanh.
Việc trang bị dụng cụ bảo hộ lao động.
Cho công nhân vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Là hưởng ứng cái tuần lễ quốc gia an toàn vệ sinh lao động phòng chống cháy nổ năm nay.
Thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy số 1 chúng tôi đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền thành phố Vinh.
Chỉ đạo sát sao về công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là công tác vệ sinh an toàn lao động, phòng chống cháy nổ.
Tuy nhiên, tôi nghĩ rằng là rất nhiều doanh nghiệp.
Cái phương tiện chữa cháy ban đầu chưa đạt yêu cầu.
Chưa đảm bảo đủ về số lượng và chất lượng.
Đảm bảo tốt an toàn vệ sinh lao động, phòng chống cháy nổ.
Là góp phần tăng năng suất lao động và phát triển doanh nghiệp bền vững.
Vì vậy, các chủ sử dụng lao động cần quan tâm hơn nữa đến công tác phòng chống cháy nổ.
và đảm bảo an toàn sức khỏe của người lao động.
Đồng thời, người lao động cần phải tự giác nâng cao ý thức trong việc sử dụng bảo hộ lao động.
Vì vậy đây là yếu tố quan trọng trong việc đảm bảo an toàn tính mạng cho chính bản thân mình.
Trong quá trình lao động sản xuất.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn gửi các đơn vị y tế trong ngành và phòng y tế.
Các quận huyện thị xã thông báo đình chỉ lưu hành và thu hồi thuốc tân dược giả.
Có tên là Dianfagic, số lô 0010714, hạn dùng là 20716, với số đăng ký VD.
Mẫu thuốc này được Cục Quản lý Dược lấy tại tỉnh Bến Tre và kết quả xét nghiệm không có phản ứng định tính của Tramadol.
Quan sát bằng mắt thường, bên ngoài thuốc Dianfagit giả có một số đặc điểm khác với mẫu thuốc Dianfagit thật.
Do công ty cổ phần Dược Minh Hải sản xuất.
Thuốc Dianfagic thật, chai đựng thuốc làm bằng nhựa trong, bóng, viên nang cứng một đầu xanh nhạt, một đầu xanh đậm.
Còn thuốc Dianfagit giả, chai đựng thuốc làm bằng nhựa trắng đục, viên nang cứng, một đầu.

Sở Y tế đã yêu cầu Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe Hà Nội đăng thông tin và phối hợp với các cơ quan thông tin đại chúng.
Thông tin tới các cơ sở kinh doanh, sử dụng thuốc và người dân các dấu hiệu nhận biết thuốc giả, thuốc thật.
Và khuyến cáo người dân không buôn bán sử dụng thuốc Dianfagit giả.
Theo tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội, từ đầu năm đến nay trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận 176 ca mắc tay chân miệng, rải rác tại 19 quận huyện thị xã và không có ca tử vong.
Dù số mắc giảm 41% so với cùng kỳ, nhưng từ cuối tháng 2 và tháng 3, số mắc lại tiếp tục đang gia tăng.
Cụ thể trong tháng 1, Hà Nội ghi nhận 52 ca tay chân miệng, thì đến thời điểm này của tháng 3 đã ghi nhận 73 ca.
Đặc biệt có 2 ca dương tính với virus EV71.
Đây là chủng virus nguy hiểm, bệnh cảnh thường diễn biến nặng.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, thời tiết như hiện tại thuận lợi cho tác nhân gây bệnh tay chân miệng phát triển.
Do đó, Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội hướng dẫn chuyên môn về giám sát.
Và xử lý dịch tay chân miệng cho trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã.
Đồng thời tổ chức phát động chiến dịch vệ sinh môi trường, khử khuẩn, chủ động phòng chống bệnh tay chân miệng.
Và đảm bảo cung ứng đầy đủ Cloramin B trong trang thiết bị cần thiết cho xử lý dịch.
Mặt khác, các cơ sở khám chữa bệnh bảo đảm đủ cơ số thuốc, trang thiết bị, tập huấn cho cán bộ y tế.
Về các phác đồ cấp cứu và điều trị bệnh tay chân miệng, thực hiện nghiêm các quy định kiểm soát nhiễm khuẩn.
Phòng chống lây nhiễm chéo trong bệnh viện nhằm hạn chế thấp nhất ca tử vong.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Số lượng bệnh nhân lứa tuổi thanh thiếu niên mắc các chứng rối nhiễu tâm trí có chiều hướng gia tăng.
Trong đó nhiều em có bệnh đã chuyển sang các chứng tâm thần, phải nghỉ học, điều trị nội trú tại bệnh viện.
Và ngay sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về tình trạng này.
Vào điều trị nội trú tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh được gần một tuần.
Đến nay, tinh thần của em Nguyễn Thị Thùy Trang ở xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc đã dần ổn định và tỉnh táo hơn.
Chia sẻ với chúng tôi, Trang cho biết, hiện em đang là học sinh lớp 11 tại trường Trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Do thường xuyên chứng kiến cảnh cha mẹ mình cãi cọ đánh đập nhau rồi dẫn tới ly hôn.
Trang đã bị sốc nặng về tâm lý. Em bị trầm cảm rồi chuyển qua loạn thần cấp.
Triệu chứng đầu của con là trầm cảm. Rồi sao nữa? Trầm cảm xong bắt đầu cáu gắt. Cáu gắt xong rồi lấy tay, lấy chân đập, lấy đầu đập vào tường.
Lỗ tai con là nó cứ kêu gọi con gì á.
Vào đây con thấy các bác sĩ điều trị cho con đỡ nhiều rồi.
Còn đây là em Nguyễn Linh Sang, 17 tuổi, ở xã Quảng Thành, huyện Châu Đức.
Sau khi bị tâm thần phân liệt phải điều trị nội trú tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh cách đây hơn 3 tháng.
Bệnh của Đinh Sang có thuyên giảm, nhưng em vẫn chưa thể trở lại với cuộc sống bình thường.
Được biết, bệnh của Linh Sang xuất phát từ việc suốt thời gian dài em phải chứng kiến cảnh bạo lực gia đình.
Ban đầu, em chỉ bị trầm cảm nhẹ.
Nhưng do không được chữa trị kịp thời, cộng với việc ba mẹ ly hôn, càng khiến Sang bị trầm cảm nặng.
Bệnh của Sang càng nặng hơn khi em không được đến trường do gia đình không đủ điều kiện.
Vì vậy, tính tình Sang trở nên thất thường, không kiểm soát được hành vi, ý chí của mình.
Dạ, vì mẹ không cho đi học, mẹ nói á, đi học tốn tiền này tiền kia, tốn tiền xe buýt nè.
Mẹ không đủ khả năng mẹ lo.
Mẹ con cực khổ lắm.
Con có thích đi học không?
Con ước mơ của con là trở thành cảnh sát.
Theo kết quả khảo sát sơ bộ của Bệnh viện Tâm thần tỉnh tại 30 trường trung học cơ sở thuộc các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Cứ 100 học sinh trung học cơ sở thì có 19 em mắc các vấn đề về sức khỏe tâm lý, tâm thần.
Bình quân mỗi ngày, Bệnh viện Tâm thần tỉnh tiếp nhận từ 3 đến 5 bệnh nhân ở lứa tuổi thanh thiếu niên mắc các chứng bệnh liên quan đến thần kinh vào khám tại bệnh viện.
Nhất là vào mùa ôn thi có từ 5 đến 10 em.
Hầu hết các em bị các triệu chứng lo âu, mất ngủ nhiều ngày, nhức đầu, chóng mặt.
Mỗi năm, Bệnh viện Tâm thần cũng tiếp nhận từ 10 đến 30 bệnh nhân ở lứa tuổi thanh thiếu niên bị tâm thần phân liệt, loạn thần cấp, trầm cảm vào điều trị.
Và số lượng bệnh nhân năm sau luôn cao hơn năm trước.
Đa số các cháu vào đến khám là với triệu chứng đau đầu, mất ngủ và lo lắng.
Thì với triệu chứng đó thì cha mẹ thì không biết là nguyên nhân gì, thì cho là có lẽ một bệnh gì trong đầu, trong óc, trong não.
Tuy nhiên, đối với một người thầy thuốc về sức khỏe tâm thần thì chúng tôi nhận định ra ngay đó là sự tăng áp lực việc học.
Tăng áp lực việc học ở đây là do cha mẹ là mong muốn thành tích con mình đạt cao, ai cũng muốn.
Và thành thứ hai nữa là cái lớp chuyên á, ở trường đó thì cô giáo cũng phải muốn thành tích học sinh phải đạt cao.
Và hai cái áp lực này dồn học sinh vào là phải học.
Học ngày, học đêm, học không có kế hoạch, miễn sao đạt được thành tích.
Ngoài nguyên nhân do áp lực học tập, mâu thuẫn xung đột trong gia đình, ma túy và game cũng là những nguyên nhân sinh ra triệu chứng rối nhiễu tâm trí.
Vì vậy, khi gia đình phát hiện các em có dấu hiệu rối loạn tâm thần, cần phải đưa đi điều trị sớm, sẽ rút ngắn được thời gian điều trị và khả năng khỏi bệnh cao.
Nếu không có sự can thiệp kịp thời, những biểu hiện bệnh sẽ ngày càng nặng hơn.
Và đó chính là một trong những nguyên nhân dẫn tới.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo chương trình sẽ là chuyên mục phải nhập viện cấp cứu.
Thời điểm trên, xe máy do một nam thanh niên điều khiển chở phía sau hai cô gái, cả ba cùng không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ cao.
Khi đến giao lộ với đường số 7, do không làm chủ được tay lái nên đã đâm thẳng vào xe ô tô 7 chỗ.
Do ông Nguyễn Thanh Hùng, 52 tuổi, ở quận Bình Tân điều khiển, đang băng ngang đường.
Vụ việc đã khiến ba người đi trên xe máy bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có công văn đề nghị Công an thành phố Hà Nội và Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội xử lý nghiêm các hành vi đi ngược chiều trên tuyến quốc lộ.
Theo ghi nhận của người dân qua thiết bị camera giám sát hành trình, trên xe ô tô lúc 10 giờ 19 phút trên quốc lộ 1A.
Đoạn lên cầu Phù Đồng, một xe tải đã ngang nhiên chạy ngược chiều tại làn đường đối diện, trong khi các phương tiện vẫn đang lưu thông với mật độ cao.
Hành vi đi ngược chiều trên đường không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông mà còn gây nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Uy hiếp tính mạng của người tham gia giao thông, thể hiện thái độ coi thường pháp luật của lái xe.
Để ngăn chặn các hành vi tương tự xảy ra, Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các cơ quan chức năng kiểm tra xác minh đối tượng.
Chủ phương tiện vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, đồng thời bố trí lực lượng, ứng dụng khoa học công nghệ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm pháp luật giao thông tập trung vào các đoạn đường.
Là cửa ngõ ra vào thành phố, nơi có mật độ giao thông cao.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi các sở giao thông vận tải địa phương, Cục Đăng kiểm Việt Nam, Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam về lộ trình cấp giấy phép kinh doanh vận tải và cấp phù hiệu cho phương tiện kinh doanh vận tải hàng hóa.
Theo đó, trước ngày 1 tháng 7 năm 2016, phương tiện của các đơn vị kinh doanh vận tải hàng hóa có tải trọng thiết kế từ 7 tấn đến dưới 10 tấn phải được cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Cấp phù hiệu và gắn thiết bị giám sát hành trình là hộp đen.
Trước ngày 1 tháng 1 năm 2017, phương tiện của các đơn vị kinh doanh vận tải hàng hóa có tải trọng thiết kế từ 3,5 tấn đến dưới 7 tấn phải được cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô, cấp phù hiệu và gắn thiết bị giám sát hành trình.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Cục Đăng kiểm Việt Nam chỉ đạo các trung tâm đăng kiểm thông tin hướng dẫn tới các đối tượng phải thực hiện điều kiện kinh doanh nêu trên khi vào kiểm tra và đăng kiểm phương tiện.
Các trung tâm đăng kiểm.
Niêm yết lộ trình này tại bảng tin để chủ phương tiện biết và chuẩn bị thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, dự án BOT cầu Việt Trì mới hay còn gọi là cầu Hạc Trì tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, thông xe từ tháng 7 năm 2000.
Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn đi vào hoạt động, dự án này đã vấp phải không ít sự phản ứng của một số người dân trên địa phương.
Hiện nay Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã cho phép đặt biển cấm ô tô lên cầu Việt Trì.
Nhưng hiện vẫn có nhiều chủ phương tiện lưu thông qua đây để né trạm thu phí của cầu Hạc Trì.
Chủ đầu tư cũng như chính quyền địa phương vẫn đang loay hoay, chưa tìm ra giải pháp để hạn chế tình trạng này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cầu Việt Trì được đưa vào sử dụng từ năm 1995 và đến nay đã bắt đầu xuống cấp.
Qua nhiều lần kiểm tra, đánh giá, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã kết luận cầu Việt Trì chỉ có khả năng đảm bảo cho tàu hỏa.
Qua. Hai bản đường bộ chạy xe hai bên cầu đã rất yếu.
Từ năm 2013, cầu Hạc Trì được gấp rút xây dựng để thay thế cho cầu Việt Trì. Tuy nhiên, khi cầu mới hoàn thành, đã có rắc rối phát sinh. Cái này thực ra mà nói là một số dân của địa phương, tức là người ta làm sông nước ở dưới này. Thì

Vĩnh Phúc, thế cho nên là nó rất bất tiện cho người dân Bạch Hạc chúng tôi, nên chúng tôi không đi cầu Hạc Trì, nên chúng tôi phải đi cầu Việt Trì. Từ tháng 9 năm 2015, Bộ Giao thông Vận tải đã cho phép đặt biển cấm ô tô lên cầu Việt Trì.
Các phương tiện được hướng dẫn lưu thông sang cầu Hạc Trì.
Nhưng nhiều tài xế vẫn cho xe lưu thông qua cây cầu này.
Và mới đây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam tiếp tục cho phép đặt ụ bê tông để ngăn không cho các loại ô tô lên cầu.
Tuy nhiên, một số người dân tại phường Bạch Hạc đã phản ứng với lệnh cấm này.
Chúng tôi chỉ nhìn thấy một dàn tàu hỏa đi hơn 1.000 tấn.
Hàng nghìn tấn đi lên được thì tại sao một cái xe chỉ hơn 1 tấn thôi không đi được?
Không chặn hay không chặn nhưng mà bây giờ người ta phải có quyền lựa chọn.
Mình là dân ở đây, là đường đi nhà mình.
Không thể chặn nhà mình đi được.
Trả lời một số cơ quan báo chí trong thời gian gần đây.
Ông Nguyễn Hồng Trường, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải khẳng định.
Việc xây cầu mới Hạc Trì là yêu cầu cần kíp vừa để giảm tải cho cầu Việt Trì.
Đồng thời tạo ra hệ thống giao thông mới, hiện đại, đồng bộ hơn.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương, Sở Giao thông Vận tải, trạm thu phí.
Phải tuyên truyền giải thích cho người dân hiểu.
Nhưng mà hiện nay thì chúng tôi thu chỉ được đến 4 tỷ hoặc trên 4 tỷ.
Thế cái việc này là đang gây khó khăn cho BOT chúng tôi.
Và đồng thời nữa là chưa đủ cái đáp ứng để hoàn vốn cho nhà nước được.
Mà nếu tình hình cứ diễn ra như thế này.
Thì chúng tôi như vậy là cái dự án này chúng tôi như vậy là hoàn toàn bị phá hỏng hết.
Không thực hiện được cái vấn đề như vậy là đáp hoàn trả vốn cho nhà nước được.
Hiện nay, đơn vị quản lý.